Phát hiện hơn 300 công nhân dương tính với SARS-CoV-2 tại Bắc Giang.
Trong 12 tiếng vừa qua, Việt Nam ghi nhận thêm 127 ca mắc COVID-19.
Đáng chú ý là riêng Bắc Giang đã ghi nhận 98 ca và số ca mắc COVID-19 đang tăng vọt từng ngày.
Tỉnh Bắc Giang hiện đã có 90 ca mắc COVID-19, trong đó điểm dịch lớn là tại khu công nghiệp với 86 ca.
Ghi nhận thêm tới 116 ca mắc mới COVID-19 trong nước.
Trong đó vẫn tập trung chủ yếu trong khu vực phong tỏa liên quan đến khu công nghiệp tại Bắc Giang.
Thủy điện Uông Bí cũng đã hỗ trợ làm được gần 10.000 cái xét nghiệm nhanh này.
Chúng tôi áp dụng phương pháp PCR.
Thì chúng ta sẽ phải lấy mẫu đơn hoặc lấy mẫu gộp để gửi về phòng xét nghiệm.
Sau 48 giờ là sẽ có kết quả.
Thế và phương pháp xét nghiệm nhanh kháng nguyên này thì chúng tôi làm tại chỗ.
Chúng tôi sẽ đọc ngay kết quả, đọc tại các thời điểm 15 phút và 20 phút.
Sau đó là sẽ xác định được là cái mẫu đấy âm tính hay là dương tính và trả lời luôn được cho người dân.
Thế và các cái mẫu có kết quả test nhanh dương tính thì sẽ được báo với chính quyền địa phương.
Báo với lại trung tâm y tế để có kế hoạch cách ly.
Và có kế hoạch để điều trị cho những người có cái triệu chứng.
Và chúng tôi tiến hành làm xét nghiệm PCR luôn cho những người có test nhanh dương tính và những người F1 có liên quan.
Hôm nay chúng tôi tiến hành ở thôn Hoàng Mai Ba thì các bước thì tiến hành thuận lợi hơn.
Người dân thì rất là hợp tác.
Chính quyền địa phương cùng với lại thanh niên dân quân tự vệ, các lực lượng đều đang hỗ trợ chúng tôi để làm một cách thuận lợi nhất ạ.
Như các đồng chí nhìn thấy đấy, chúng tôi mặc những cái độ vòng bảo hộ là cấp 4, cấp 6.
Với một cái không khí.
Trời nóng bức như này, mồ hôi người ta rất nhiều và chúng tôi cũng rất là hạn chế uống nước.
Nên là cái vấn đề là mệt mỏi sức khỏe thì chắc chắn là sẽ có.
Thế nhưng mà với những cái quyết tâm, nỗ lực thì chúng tôi nghĩ rằng là những cái đấy là chúng tôi sẽ vượt qua được.
Chúng tôi luôn luôn là đặt cái tinh thần trách nhiệm làm việc cao nhất.

Với cái năng suất chất lượng cao nhất và với cái thời gian nhanh nhất để làm sao chúng ta khống chế được cái đợt dịch Covid lần thứ tư này.
Giờ phút này tôi còn được ngồi trong cái phòng này, còn được mặc áo cộc tay ở đây.
Các bạn ngồi ở truyền hình cũng thế.
Đội ngũ đã chỉnh hàng, nào sẵn sàng chiến đấu.
Chống giặc Covid chẳng quản hiểm nguy, vì nhân dân chẳng ngại khó khăn gì.
Cùng xuống tóc phòng khi không nước gội, siết chặt tay nhau anh em đồng đội, xông ra chiến trường diệt giặc Covid.
Rồi ngày mai giành chiến thắng trở về, tóc xanh lại và nụ cười tươi trẻ mãi.
Cảm phục các chị, các anh, những chiến binh bất bại.
Xin bày tỏ tấm lòng kính trọng.
Từ trái tim.

Tâm của chúng tôi là trước tiên là chung tay cùng với tất cả các lực lượng là tham gia chống dịch. Bởi vì là lực lượng công an, y tế, quân sự là.
Tuyến đầu nên là chúng tôi là không sợ là cái vấn đề lây lan dịch bệnh hay gì cả.
Trong cái suy nghĩ chúng tôi chỉ có một cái là cùng với nhân dân chung tay chống dịch.
Sau khi mà chúng tôi đã có những cái diễn biến phức tạp hơn về cái tình hình dịch Covid ở trên địa bàn.
Thì đoàn thanh niên xã của chúng tôi là cũng đã có thư ngỏ gửi tới tất cả các đoàn viên thanh niên trên địa bàn.
Để các bạn có thể cùng góp sức vào cái.
Trong công cuộc chống dịch.
Thì sau khi mà thư ngỏ của chúng tôi vừa được gửi tới các bạn.
Thì ngay sau trong chỉ thời gian rất là ngắn thôi.
Thì chúng tôi đã nhận được rất nhiều lá đơn của các bạn thanh niên trên địa bàn xã.
Và đến thời điểm này là chúng tôi đang có 21 lá đơn của các bạn thanh niên tình nguyện ạ.
Tinh thần trách nhiệm của các bạn rất là cao.
Và các bạn đã đóng góp được không nhỏ trong cái việc là cùng chung sức với tất cả các lực lượng khác.
Để chống dịch ở trên địa bàn.
Và chúng tôi thật sự là rất xúc động.
Với những cái lá đơn của các tình nguyện viên.
là một cán bộ chiến sĩ của trung đoàn tám trăm ba mươi một
Bản thân cùng với cán bộ chiến sĩ trong trung đoàn.
Luôn thì xác định tốt cái tư tưởng này.
Quyết tâm khắc phục khó khăn để hoàn thành thắng lợi cái nhiệm vụ.
Trong quá trình thực hiện cái nhiệm vụ cách ly.
Giúp cho nhân dân trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Là an toàn để chúng ta thực hiện cái mục tiêu kép.
Là vừa phát triển kinh tế và vừa phòng chống dịch hiệu quả.
Trước cái diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh.
Đặc biệt là những biến thể của virus.
Khả năng lây lan rất là nhanh.
Do vậy trong quá trình thực hiện nhiệm vụ cách ly.
Thì bản thân cũng không được chủ quan lơ là.
Đồng thời với đó là thường xuyên nhắc nhở.
Bà con không được chủ quan này, lơ là trong công tác phòng dịch.
Thực hiện nghiêm các khuyến cáo 5K.
Và các quy định khác trong quá trình phòng dịch.
Ngay sau khi có công văn của Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang.
Chúng tôi nhận mệnh lệnh của Ban chỉ đạo phòng chống dịch Covid.
Của quân khu mà trực tiếp là tư lệnh.
Và Thủ trưởng Bộ Tham mưu chỉ thị và giao nhiệm vụ.
Nhanh chóng là chuẩn bị về phương tiện.
Về hóa chất.
Các trang thiết bị khí tài chuyên dụng.
Làm công tác hiệp đồng với lại địa phương.
Sau đó tổ chức cơ động lực lượng xuống thẳng địa bàn.
Nơi nào có các ca nhiễm để tiến hành khử khuẩn cho địa phương.
Chúng tôi sử dụng cái dung dịch khử khuẩn.
Cloramin B pha đúng tỷ lệ.
Và sử dụng các phương tiện đặc chủng hiện có.
Là tiến hành khử trùng, khử khuẩn nên là toàn bộ.
Diện tích của các cụm khu công nghiệp trên địa bàn.
Và các địa phương trên địa bàn tỉnh Bắc Giang bị nhiễm.
Phương pháp chúng tôi làm mới là phun trên bề mặt diện tích rộng.
Và có độ bao trùm, bao phủ rất tốt.
Chúng tôi làm đến đâu là xử lý dứt điểm đến đó.
Và phấn đấu hoàn thành nhiệm vụ trong cái thời gian sớm nhất.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Đặc biệt là từ các khu công nghiệp.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh đã chủ động tham mưu cho Ủy ban nhân dân tỉnh.
Có công văn đề nghị Bộ Chỉ huy, Bộ Tư lệnh Quân khu.
Cử lực lượng hóa học về thực hiện phun khử khuẩn.
Ở đây chúng tập trung vào 4 khu công nghiệp.
Lớn của tỉnh, các cái khu dân cư mà hiện nay đang bị phong tỏa.
Và các khu cách ly bệnh viện lớn.
Để bảo đảm mục đích là nhanh chóng dập dịch trên địa bàn tỉnh.
Cho nhân dân ổn định và phát triển sản xuất của tỉnh nhà ngày càng tốt hơn.
Mặc dù là rất quyết tâm nhưng về vấn đề gia đình.
Chúng tôi vẫn có nhiều cái cảm xúc khi chia tay.
Lên trên này là chúng tôi cũng vào đúng tâm dịch và điều trị tất cả những bệnh nhân F0.
Cũng gặp rất nhiều cái trăn trở là lần đầu tiên tham gia chống dịch.
Chúng tôi cũng là những người bình thường.
Chúng tôi chỉ được cái hơn là chúng tôi có kiến thức, được học tập và được đào tạo, tập huấn.
vợ con gia đình ở nhà rất lo lắng và bản thân chúng tôi rất lo lắng

tuy nhiên khi lên đây thì chúng tôi có thể tìm hiểu về tất cả những bệnh nhân y học không
Công tác bảo vệ rất an toàn và quy trình nghiêm ngặt.
Chúng tôi đảm bảo tuân thủ và chúng tôi cũng sẽ tin tưởng rằng là chúng tôi sẽ bảo vệ được ít nhất là cái sức khỏe của bản thân để có thể giữ sức khỏe điều trị bệnh nhân Covid.
Từ khi dịch bệnh Covid-19 bùng phát lại và nguy hiểm hơn, dường như con không thấy ba ở lại căn nhà quen thuộc nữa.
Và cũng không có thời gian gọi điện hỏi thăm con.

Khoanh vùng, ứng phó kịp thời.
Hôm nay sinh nhật của con.
Mẹ mua cho con cái bánh kem có hình chú mèo xinh xắn.

Mẹ thổi nến cùng con và nói.

Ngay lúc này đây, con ưa dịch bệnh COVID-19.
Qua nhanh, không có ca nhiễm mới COVID-19 nào để ba về với con.
Nhớ ba quá.
Ngày 1 tháng 6 năm 2021, ba vẫn chưa về nhà.
Mẹ đưa cho con xem ảnh ba trong bộ đồ bảo hộ màu xanh.
Ẩn sau chiếc khẩu trang là đôi mắt mệt mỏi, chắc ba thức đêm nhiều.
Ngay lúc này đây, con nhớ ba lắm, muốn ba hôn lên tóc, vuốt trán.
Nhưng con không thể ích kỷ.
Con hiểu mọi người cần ba và các cô chú.
Ba và các cô chú vững vàng lên nhé.
Chắc chắn dịch bệnh COVID-19 sẽ bị đẩy lùi.
Cuộc sống rồi sẽ trở lại bình thường.
Con và các bạn sẽ được đến trường.
Và con sẽ tự hào với các bạn về ba.
Những chiến sĩ áo trắng thầm lặng bảo vệ sức khỏe cộng đồng.
Mặc dù là trong thời gian chống dịch là công việc là rất vất vả.
Nhưng mà cuối ngày thì chúng tôi luôn nhận được sự động viên rất lớn từ gia đình, bạn bè và các đồng nghiệp tại cơ quan.
Chúng tôi rất cảm ơn các bạn.
Nhờ những có lời động viên đó mà chúng tôi có quyết tâm cùng Bắc Giang hoàn thành mục tiêu chống dịch hiệu quả.
Cứ đi chống dịch đi. Kiểu như bao nhiêu lâu về mới.

Là một bác sĩ.
Cuộc chiến chống dịch này cũng như là đánh giặc, dân mà đồng lòng ấy thì mình sẽ.
thế kênh ch desp com
Có tinh thần giúp dân đảm bảo cho cái việc phòng chống Covid-19 trên.
Từ khi mà chúng tôi nhận được tin là các.
Bác sĩ lên tăng cường phòng chống dịch cho Bắc Giang thì tất cả nhân dân ở xã Tằng Tín nói riêng và nhân dân Bắc Giang là nói chung cảm thấy rất là cảm động.
Và hôm nay thì các bác sĩ lấy mẫu xét nghiệm cho toàn thể nhân dân thì tôi cảm thấy là các bác sĩ rất là vui vẻ mà chăm sóc tận tình.
Xin thay mặt cho thứ nhất là gia đình, thứ hai là toàn thể bà con nhân dân Tăng Tiến và nhân dân Bắc Giang gửi tới các bác sĩ lời chúc sức khỏe và lời cảm ơn trân trọng nhất.
Em cũng gửi lời cảm ơn đến các y bác sĩ đã đến đây trợ giúp cho người dân.
Chúc y bác sĩ và các hộ dân ở đây và trên cả nước mạnh khỏe, vượt qua được giai đoạn dịch này.
Em ơi em, hãy nhìn rất xa vào 4.000 năm đất nước, năm tháng nào cũng người người lớp lớp, con gái con trai bằng tuổi chúng ta.
Nhiều người đã trở thành anh hùng, nhiều anh hùng cả anh và em.
Nhưng em biết không, có biết bao người con gái con trai trong 4.000 lớp người giống chúng ta lứa tuổi.
Họ đã sống và chết, giản dị và bình tâm.
Không ai nhớ mặt đặt tên, nhưng họ đã làm ra đất, nước.

không ai nhớ mặt đặt tên nhưng họ đã làm ra đất nước